Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Mở đầu là các tin tức liên quan đến cơn bão số 3 cũng như công tác ứng trực phòng chống bão của các địa phương.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thì bão số 3 đã di chuyển đến vị trí cách Móng Cái khoảng 95 km.
Cách Hải Phòng khoảng 220 km và cách Nam Định khoảng 320 km vào hồi 14 giờ ngày hôm nay.
Sức gió mạnh nhất mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Khoảng tối và đêm nay đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Đến 1 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 107,3 độ Kinh Đông trên bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Trong vòng từ 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Trước tình hình bão số 3 diễn biến phức tạp và sẽ đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định.
Các địa phương đã chủ động phương án ứng phó với bão nhằm giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Và cho đến thời điểm này thì công tác ứng phó với bão số 3 đã cơ bản hoàn tất.
Tính đến sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hải Phòng thực hiện kiểm đếm thông báo cho 3.344 phương tiện.
Lồng bè, 350 chòi canh đang hoạt động về neo đậu tại các bến an toàn.
Đáng lo ngại nhất là hiện nay vẫn còn 11 phương tiện và 5 người trên chòi nuôi ngao vẫn đang trên đường vào bờ.
Trước tình hình bão số 3 đổ bộ trực tiếp vào khu vực Quảng Ninh, Hải Phòng.
Đơn vị quản lý cầu Bạch Đằng nối Quảng Ninh Hải Phòng đã lên phương án cấm các phương tiện lưu thông qua cầu Bạch Đằng.
Trước khi bão số 3 đổ bộ vào đất liền.
Cục Hàng không Việt Nam cũng vừa thông báo tạm ngừng khai thác các chuyến bay đến sân bay Vân Đồn, Quảng Ninh.
Và sân bay Cát Bi Hải Phòng từ 12 giờ trưa ngày 2 tháng 8 đến 12 giờ trưa ngày 3 tháng 8.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho hoạt động khai thác.
Trưa nay trên địa bàn huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh đã bắt đầu chịu ảnh hưởng của hoàn lưu trước bão số 3. Gió.
Bắt đầu mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động mạnh, trời mưa rải rác. Các cơ quan trên địa bàn huyện đảo Cô Tô đang tiến hành trực ban 24 trên 24 giờ.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão và sẵn sàng xử lý mọi tình huống có thể xảy ra.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines vừa thông báo do thời tiết xấu.
Có gió xuôi mạnh tại Đà Lạt, Lâm Đồng.
Để đảm bảo an toàn, hãng đã triển khai điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay đến và đi từ Đà Lạt trong ngày 2 tháng 8.
Cụ thể, trong ngày 2 tháng 8, Vietnam Airlines hủy 9 chuyến bay giữa Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Gồm VN 1577, VN 1576, VN 1955, VN 1954, VN 1381, VN 7380, VN 7381, VN 7382 và VN 73.
Hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng bởi thời tiết xấu tại Đà Lạt được Vietnam Airlines hỗ trợ đổi chuyến bay miễn phí trên cùng hành trình.
Việc thay đổi kế hoạch khai thác do thời tiết xấu có thể ảnh hưởng dây chuyền.
Đến thời gian khởi hành các chuyến bay khác của Vietnam Airlines.
Hành khách đang có kế hoạch đến và đi từ Đà Lạt trong thời gian này.
Cần thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết, thông tin của hãng nhằm chủ động lịch đi lại.
Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ diễn ra vào chiều qua.
Trước câu hỏi của phóng viên báo chí liên quan đến lý do vì sao việc điều tra kết luận nghi án Asanzo.
Bán hàng Trung Quốc gắn mác hàng Việt đang bị kéo dài thời gian.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Vũ Thị Mai đã có những lý giải cho vấn đề này.
Đặt câu hỏi cho Bộ Tài chính, phóng viên cho biết.
Theo yêu cầu của Thủ tướng, ngày 30 tháng 7.
Các bộ ngành phải báo cáo những kết luận về vụ việc liên quan đến công ty Asanzo.
Nhưng mốc thời gian này đã qua.
Cách đây vài ngày, Chánh văn phòng của Ban chỉ đạo 389 cho rằng.
Phải tới 30 tháng 8 mới có kết luận vụ việc.
Vậy trong quá trình điều tra vụ việc.
Có gì khó khăn khiến cho các bộ ngành phải kéo dài thời gian như vậy?
Thứ trưởng Bộ Tài chính Vũ Thị Mai đã thông báo đến báo chí.
Một số thông tin liên quan đến vụ việc này. Thì liên quan đến cái chức năng nhiệm vụ của Bộ Tài chính, cũng là cái cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia, thì Bộ Tài chính.
Vụ việc này ấy, thì hiện nay á, là cũng liên quan đến qua cái quá trình xác minh thông tin ban đầu thì cũng liên quan đến nhiều doanh nghiệp. Và cụ thể thì hiện nay ấy, thì đang phải kiểm tra và xác minh với 28 cái doanh nghiệp mà có cái hoạt động xuất nhập khẩu liên quan đến cái công ty Asanzo này.
Cũng như là xác minh đối với cái tập đoàn kiểm Asanzo.
Và xác minh các cái siêu thị và các cái nhà bán lẻ.
Các cái sản phẩm của Asanzo.
Rồi là kiểm tra thông tin với cơ quan thuế về những cái giao dịch các cái liên quan đến cái nhãn hiệu.
Thứ trưởng Vũ Thị Mai cho biết.
Hiện Bộ Tài chính cũng đang tiến hành xác minh thông tin với Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Về thông tin nhãn hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao và xác minh một số thông tin khác.
Thứ trưởng Vũ Thị Mai nhấn mạnh.
Bộ Tài chính đang có những chỉ đạo quyết liệt với vụ việc này.
Khi có đủ thông tin sẽ công bố với các cơ quan báo chí.
6 phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Cổ Chiên.
Vừa bị lực lượng chức năng công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt giữ.
Sáu phương tiện gồm 5 ghe gỗ và một ghe sắt có tải.
Từ 30 đến 50 tấn đang khai thác cát trái phép trên sông Cổ Chiên.
Đoạn thuộc thủy phận xã An Phước, huyện Mang Thít.
Trong số 6 phương tiện bị bắt giữ có 4 phương tiện không có số hiệu.
Tại thời điểm kiểm tra, các phương tiện đã hút được từ 1 đến 11 mét khối cát.
Qua làm việc, người điều khiển và chủ các phương tiện không xuất trình được các giấy tờ.
Liên quan đến hoạt động khai thác cát sông.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vi phạm và tạm giữ các phương tiện để xử lý.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Hạ Long vừa kiểm tra phát hiện.
Một cơ sở sản xuất bắp rang bơ số lượng lớn từ nguồn nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại địa chỉ khu 1 phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này.
Đang hoạt động sản xuất bắp rang bơ, sử dụng nguồn nguyên liệu ghi chữ nước ngoài.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở khai nhận đã mua loại bơ bên ngoài có chữ Trung Quốc.
Từ một người không quen biết để sản xuất bắp rang bơ bán ra thị trường Quảng Ninh.
Và một số tỉnh thành khác.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ gần 3.000 hộp bắp rang bơ thành phẩm.
Bảy thùng kim loại bên trong chứa bơ nguyên liệu.
Đồng thời tạm dừng sản xuất đối với cơ sở nói trên để điều tra xử lý theo quy định.
Rất nhiều lợi ích cho khách hàng, doanh nghiệp.
Khi mà giảm tới 90% các tranh chấp có liên quan đến hóa đơn.
Rút ngắn được thời gian thanh toán và quản lý hóa đơn.
Bên cạnh đó thì việc sử dụng hóa đơn điện tử cũng giúp cho cơ quan thuế.
Có thể kịp thời ngăn chặn được hóa đơn của các doanh nghiệp bỏ trốn.
Mất tích và khắc phục được tình trạng làm giả hóa đơn.